Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ vụ án để chuyển truy tố hai đối tượng Bùi Văn Kiếm và Nguyễn Xuân Giáp về các hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép vật liệu nổ, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và tàng trữ chất cấm.
Kg chất nổ cùng nhiều đạn quân dụng, pháo nổ, kíp nổ được phát hiện thu giữ trong vụ án này đã ngăn ngừa những hậu quả xấu xảy ra, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Đối tượng vi phạm là đã từng có tiền án tiền sự về mua bán và tàng trữ vật liệu nổ, cho nên là thủ đoạn của đối tượng rất là tinh vi.
Tuy nhiên là bằng biện pháp nghiệp vụ thì cơ quan an ninh điều tra đã phối hợp với lại phòng quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ được đối tượng cùng với lại là tang vật.
Qua đây cũng khuyến cáo bà con là không nên tàng trữ thuốc nổ, pháo trái pháp luật, bởi vì là những cái hành vi này là sẽ bị pháp luật xử rất là nghiêm.
Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 đối tượng.
Nguyễn Tấn Thành, sinh năm 2000, Nguyễn Minh Khang, sinh năm 1999. Cả hai trú tại tỉnh Đồng Nai.
Và Nguyễn Việt Hoàng, sinh năm 1999, trú tại tỉnh Lâm Đồng.
Để điều tra về các hành vi chế tạo, tàng trữ, sử dụng, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Tân Phú đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện lô hàng gửi qua đường bưu điện là đạn chì từ tỉnh Thái Nguyên chuyển vào Đồng Nai.
Và giao hàng tại huyện Tân Phú nên đã bố trí lực lượng bắt giữ đối tượng Thành.
Khám xét nơi ở của Thành thu giữ thêm 9 khẩu súng, trong đó có một khẩu súng đã chế tạo xong.
Tám khẩu súng khác đang trong quá trình hoàn thiện, gắn kim hỏa, ống nòng.
Và 100 viên đạn trì.
Đạn thể thao.
Kết quả giám định những khẩu súng đã lắp ráp thủ công hoàn thiện của Thành.
Có tính năng, tác dụng tương tự vũ khí quân dụng.
Tại tỉnh Quảng Nam, biết được thông tin anh Tơ Đến Hưng, người dân xã Trà Và, huyện Nam Giang.
Vừa mới nhặt được một khẩu súng hơi trong khi đi làm rẫy.
Công an xã Trà Và đã trực tiếp đến nhà anh Tơ Đến Hưng.
Tuyên truyền, vận động anh Hưng tự nguyện giao nộp khẩu súng trên.
Sự tuyên truyền vận động của cán bộ công an, anh Hưng đã tự giác giao nộp khẩu súng.
được sự tuyên truyền vận động của cán bộ công an anh hưng đã tự giác giao nộp khẩu súng nhặt được
Sau khi sự tuyên truyền của công an xã, việc tác hại của sử dụng súng.
Nên tôi giao nộp cho bên đồng chí công an xã.
Theo nắm bắt thực tế, tại các địa phương vùng cao như xã Chà Và.
Tình trạng người dân dùng vũ khí thô sơ, súng tự chế để săn bắt theo thói quen từ bao đời nay vẫn còn tồn tại.
Điều đó tiềm ẩn những vấn đề phức tạp và ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Từ sự tuyên truyền, vận động của lực lượng công an.
Từ đầu đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 đến nay.
Công an Quảng Nam đã thu hồi hơn 100 khẩu súng các loại và hàng trăm công cụ hỗ trợ các loại.
Qua cái nắm tình hình địa bàn thì chúng tôi đã lập danh sách những cái đối tượng nghi vấn sử dụng súng.
Qua đó ngoài cái việc vận động tuyên truyền tập trung.
Chúng tôi có vận động cá biệt.
Hầu như là đến từng nhà thì người dân cũng nghiêm chỉnh chấp hành và tự nguyện giao nộp.
Từ khi triển khai công an chính quy về xã đến nay.
Chúng tôi đã vận động thu hồi là khoảng trên 40 khẩu súng.
Qua đó là góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Để ngăn chặn tình trạng trên, cơ quan công an yêu cầu người dân.
không sở hữu vũ khí vật liệu sử dụng vật liệu sử dụng vật liệu sử dụng vật liệu sử dụng vật liệu sử dụng

Vũ khí thô sơ là hiện vật để trưng bày, triển lãm, đồ gia bảo.
Không nghiên cứu, chế tạo, sản xuất, mua bán, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép.
Hoặc chiếm đoạt vũ khí, vật liệu nổ, tiền chất thuốc nổ, công cụ hỗ trợ.
Hoặc chi tiết, cụm chi tiết để lắp ráp vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Không che giấu, giúp người khác chế tạo sản xuất, mang, mua bán.
Tàng trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, tiền chất thuốc nổ, công cụ hỗ trợ.